Ngày hôm nay cũng đã diễn ra lễ trao tặng vật tư y tế chống dịch bệnh COVID-19 của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho nhân dân Cuba.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Chí Vịnh đã đánh giá cao.
Việc Cuba tặng thuốc điều trị và cử chuyên gia y tế sang Việt Nam.
Đây là hành động hết sức có ý nghĩa trong quan hệ Việt Nam Cuba và cũng là điểm sáng.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm quan hệ quốc phòng hai nước.
Đại sứ Cuba tại Việt Nam, bà Lianit Torres Rivera bày tỏ vui mừng và vinh dự.
Khi nhận được món quà chống dịch, thể hiện Việt Nam Cuba là hai quốc gia làm tốt.
Việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Dịp này thì Việt Nam trao tặng Cuba 3 tấn thiết bị vật tư y tế.
Bao gồm các bộ kit chẩn đoán, khẩu trang y tế và quần áo bảo hộ.